Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Trưởng Ban chỉ đạo 389 quốc gia đã có buổi làm việc với Văn phòng Thường trực Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Trong năm 2018, với sự chỉ đạo quyết liệt của Chính phủ, Thủ tướng Chính phủ và Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Công tác chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả đã đạt được những kết quả tích cực.
Các lực lượng chức năng đã phát hiện xử lý 234.000 vụ việc vi phạm, tăng 4% so với cùng kỳ.
Thu nộp ngân sách trên 19.000 tỷ đồng, tăng 7,7% so với cùng kỳ, khởi tố 1.446 vụ án, 1.656 đối tượng, tăng 6% so với cùng kỳ.
Phát biểu tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ ghi nhận, đánh giá cao những kết quả đã đạt được.
Của Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia trong thời gian qua.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh nhiệm vụ chống buôn lậu, gian lận thương mại và hàng giả trong năm 2019 còn rất nặng nề.
Do đó, trong thời gian tới, Phó Thủ tướng đề nghị Văn phòng Ban Chỉ đạo 389 quốc gia tiếp tục bám sát chức năng.
Nhiệm vụ được giao, tăng cường phối hợp với các bộ ngành địa phương kịp thời phát hiện, xử lý các hành vi buôn lậu.
Gian lận thương mại, sản xuất kinh doanh hàng giả, hành vi tiêu cực, tiếp tay của cán bộ công chức, hoàn thiện cơ chế.
Chính sách không để các đối tượng lợi dụng khoảng trống, sự chồng chéo của pháp luật để buôn lậu, gian lận thương mại.